Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin nhanh 9 giờ với các tin tức đáng chú ý.
Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đã khởi tố và bắt tạm giam bị can Nguyễn Văn Du.
Trú tại thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang, nguyên là giám đốc ban quản lý dự án đầu tư xây dựng công trình giao thông.
Và Nông nghiệp tỉnh An Giang để điều tra về hành vi vi phạm quy định về đầu tư công trình xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng.
Theo thông tin ban đầu, ông Nguyễn Văn Du bị bắt vì đã có hành vi phê duyệt dự toán xây dựng của ba gói thầu.
Áp dụng định mức hao phí vật liệu cát với hệ số 1,22 đối với công tác đắp bao tải cát dưới nước.
Xử lý hố sói bằng xà lan 200T là chưa phù hợp và chưa tuân thủ đúng quy định hiện hành.
Từ đó dẫn đến tăng giá trị dự toán và đơn giá giao thầu của ba gói thầu.
Bước đầu, cơ quan chức năng xác định việc chênh lệch giá trị thanh toán cho nhà thầu tại ba gói thầu.
Dẫn đến gây thiệt hại tạm tính với số tiền hơn 6 tỷ đồng.
Hiện vụ án vẫn đang được công an tỉnh An Giang tiếp tục điều tra làm rõ.
Tại Đà Nẵng, Công an quận Sơn Trà vừa kịp thời phát hiện và ngăn chặn thành công nhóm đối tượng.
Hách tài khoản Facebook lừa đảo chuyển tiền nhằm chiếm đoạt tài sản.
Vào chiều ngày 21 tháng 3, Công an phường An Hải Bắc phối hợp với đội cảnh sát hình sự công an quận Sơn Trà.
Tiến hành kiểm tra hành chính một quán internet trên đường Trần Hưng Đạo.
Phát hiện ba đối tượng gồm Nguyễn Hữu Duy, Nguyễn Văn Sang và Nguyễn Phước Lộc cùng chú tại tỉnh Quảng Trị.
Đang có hành vi sử dụng mạng máy tính để thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản của người khác.
Qua làm việc, ba đối tượng khai nhận đã vào máy tính để hách tài khoản Facebook của một số người.
Sau đó dùng chính tài khoản đó để gửi nhắn tin cho nhiều người quen trên Facebook.
Để mượn tiền và sử dụng tài khoản ngân hàng ảo do các đối tượng mua trên mạng.
Để nhận tiền và chiếm đoạt tài sản của các nạn nhân.
Công an thành phố Phổ Yên, tỉnh Thái Nguyên vừa phát hiện và bắt quả tang Nguyễn Văn Thái.
Trú tại phường Thuận Thành, thành phố Phổ Yên về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Vào tối ngày 22 tháng 3, lực lượng công an đang thực hiện tuần tra kiểm soát.
Tại đoạn đường quốc lộ 3 thuộc phường Trung Thành, thành phố Phổ Yên.
Thì nhận được tin báo của quần chúng nhân dân về việc một người đàn ông có dấu hiệu.
Mua bán trái phép chất ma túy tại nhà nghỉ Hồng Phát.
Tiến hành kiểm tra, tổ công tác đã bắt giữ Nguyễn Văn Thái về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Thu giữ 37,546 gam heroin, hơn 100 gam ma túy đá và 198 viên ma túy tổng hợp.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận mua số ma túy trên ở Hà Nội.
Mang về Thái Nguyên để bán kiếm lời và sử dụng cá nhân.
Trong tuần qua, các tổ công tác 141 đã phát hiện và xử lý 166 trường hợp vi phạm trật tự.
An toàn giao thông, tạm giữ 63 phương tiện.
Điều đáng chú ý là lực lượng chức năng đã bắt giữ 17 đối tượng có dấu hiệu phạm pháp hình sự.
Các tổ công tác 141 phát hiện 16 vụ việc có dấu hiệu vi phạm, bắt giữ 17 đối tượng.
Tăng vật thu giữ gồm 86 gói viên nghi là ma túy các loại, 4 bình kim loại nghi chứa khí N2O.
Hai dao, 5 xe mô tô nghi là xe tăng vật, hai giấy phép lái xe nghi không do cơ quan có thẩm quyền cấp.
Hai biển kiểm soát xe mô tô là tăng vật vụ trộm cắp tài sản, hai cuộn vải và 150 máy hút bụi cầm tay.
Không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc.
Vào tối ngày 23 tháng 3, một nhà sách lớn tại trung tâm phường Long Phước, thị xã Phước Long, tỉnh Bình Phước bốc cháy dữ dội.
Phát hiện cháy, người dân cùng lực lượng chức năng tại địa phương đã nỗ lực hỗ trợ dập lửa.
Tuy nhiên, do trong nhà sách có nhiều vật liệu dễ cháy nên ngọn lửa đã nhanh chóng bùng phát dữ dội và bao trùm toàn bộ căn nhà.
Nhận được tin báo, phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Bình Phước đã điều động nhiều xe chuyên dụng.
Cùng hàng chục cán bộ nhanh chóng có mặt tại hiện trường để chữa cháy.
Đến gần 22 giờ đêm ngày 23 tháng 3, các lực lượng vẫn đang khẩn trương nỗ lực dập tắt đám cháy để không cháy lan qua các khu vực lân cận.
Cơ quan chức năng vẫn chưa xác định được có người thương vong hay không, hiện nguyên nhân vụ cháy vẫn đang được làm.